Sau khi biểu quyết thông qua hai nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Và nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật thư viện.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng điều hành phiên họp.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết ban hành luật thư viện nhằm tạo hành lang pháp lý phát triển thư viện.
Tạo văn hóa đọc trong các tầng lớp nhân dân, nhất là thanh thiếu niên.
Đại biểu Đoàn Thị Hảo cho rằng dự thảo luật cần quy định rõ chính sách đầu tư của nhà nước trong phát triển thư viện.
Dự thảo cần quy định rõ nhà nước thực hiện đầu tư để phát triển thư viện.
Trong đó tập trung phát triển mạng lưới thư viện công lập.
Tăng cường dịch vụ lưu động, luân chuyển vốn tài liệu đến địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn.
Hiện đại hóa phát triển thư viện số, tài liệu mở.
Nếu không có quy định cụ thể.
Về đầu tư theo chính sách đầu tư công sẽ không giải quyết được các hạn chế bất cập trong thực tiễn.
Không khuyến khích được đầu tư của cộng đồng, khó triển khai xã hội hóa hoạt động thư viện.
Phần chính sách của nhà nước để thu hút đầu tư chưa rõ nét.
Người tham gia thành lập thư viện đọc vào chưa thấy rõ họ sẽ được hưởng những chính sách gì.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu quy định của một số nước như.
Được giảm thuế nhà đất dùng làm thư viện.
Giảm thuế doanh thu, trợ cấp hoặc hỗ trợ bổ sung vốn tài liệu.
Mời tham gia cung cấp dịch vụ công thay vì nhà nước lập ra rồi bao cấp.
Trong thời đại bùng nổ thông tin, người đọc có thể dễ dàng tìm kiếm các thông tin mình cần trên mạng.
Nhưng tại một số vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, biên giới hải đảo.
Thì lại thiếu thông tin trong việc tiếp cận và sử dụng kiến thức vào đời sống, dẫn đến nguy cơ tụt hậu cao.
Tôi đề nghị cần có chính sách đầu tư phát triển các thư viện công lập tại các vùng kinh tế xã hội khó khăn.
Đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, miền núi, biên giới, hải đảo.
Phù hợp với đặc thù về phong tục, tập quán, văn hóa của từng vùng.
Đồng thời, cần bổ sung thêm đối tượng thụ hưởng chính sách vào điểm a khoản 1 điều 4.
Theo dự thảo thì chính sách chỉ mới tác động đến đối tượng là đồng bào dân tộc thiểu số, trẻ em.
Người cao tuổi, người khuyết tật mà chưa tính đến các đối tượng khác nhưng sinh sống tại các vùng này.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cho biết.
Tại pháp lệnh thư viện đã có quy định một số chính sách về phát triển thư viện.
Nhưng do chưa quy định cụ thể nên việc triển khai trong thực tế gặp nhiều khó khăn.
Ban soạn thảo sẽ nghiên cứu để cụ thể hóa hơn nữa các chính sách của nhà nước về phát triển thư viện.
Như chính sách ưu tiên.
Đầu tư, bảo đảm hỗ trợ có trọng tâm, trọng điểm, tránh dàn trải.
Phát triển hệ thống thư viện công cộng phù hợp với các địa bàn vùng, nhất là vùng núi, vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Ưu tiên đầu tư công nghệ mới, phát triển tài nguyên số, hoạt động liên thông giữa các thư viện.
Các chính sách liên quan đến ưu đãi đối với việc xã hội hóa thư viện.
Ngày mai Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc.
Thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.